Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc xem xét quyết định điều chỉnh mở rộng địa giới hành chính thành phố Thái Nguyên.
Và thành lập hai phường của thành phố Thái Nguyên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết mở rộng địa giới hành chính của thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên như đã nêu trong tờ trình.
Việc này đã nhận được sự đồng thuận cao của người dân tại hai huyện Đồng Hỷ và Phú Bình.
Đề án của chính phủ về nguồn vốn đầu tư giai đoạn 2015-2020 là trên 100.000 tỷ đồng, trong đó nguồn vốn từ ngân sách chiếm 10%.
Có ý kiến cho rằng nguồn vốn đầu tư giai đoạn 2015-2020 cho thành phố Thái Nguyên mở rộng là rất lớn.
Thái Nguyên là tỉnh đến nay chưa tự cân đối được ngân sách, trong khi ngân sách trung ương rất hạn hẹp, nên hỗ trợ địa phương đầu tư nâng cấp đô thị rất khó khăn.
Vì vậy, Ủy ban pháp luật của Quốc hội đề nghị giải trình thêm nguồn vốn được huy động.
Từ ngân sách nhà nước chiếm 10% nguồn vốn dự kiến, khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Và các biện pháp khả thi để có thể huy động được một nguồn vốn lớn như vậy.
Trả lời về vấn đề này, ông Vũ Hồng Bắc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Cái 100.000 tỷ mà theo cái số liệu trong này ấy, là đây là cái tổng nguồn lực đầu tư cho thành phố Thái Nguyên.
Mà đã được Đại hội Đảng bộ thành phố Thái Nguyên nghị quyết từ đầu nhiệm kỳ.
Nếu như chúng ta không đặt vấn đề điều chỉnh địa giới hành chính.
Thì cái 100.000 tỷ này vẫn phải được tính toán, cân nhắc, huy động các nguồn lực cho thành phố Thái Nguyên.
Ở đây chúng tôi cũng muốn báo cáo rõ thêm là không phải là vì năm cái địa phương địa bàn về thành phố.
Thì cái số tỷ này nó mới tăng lên.
Trong 100.000 tỷ thì có 10% là ngân sách.
Mà đây là một cái nhiệm vụ cân đối rất là khó khăn.
Thì tôi cũng xin được báo cáo là chúng tôi sẽ phấn đấu là tỉnh thứ 17.

Sẽ cân đối thu chi ngân sách.
Như thế có nghĩa là 2018 cơ bản tỉnh Thái Nguyên sẽ cân đối, lấy thu bù chi và không phụ thuộc nhiều vào ngân sách của quốc gia.
Tiền thì rất là lớn nhưng mà tôi nghĩ là đây là cái nó quá trình đầu tư nó phải có quá trình.
Chứ không phải là ngay 2017, 2018 mà làm cái này liền.
Mà tận dụng cơ sở vật chất hiện có, nhưng mà ước tính để phục vụ cho cái việc di dời này.
Quá trình đầu tư nó phải theo kế hoạch, nó phải được dự toán hàng năm.
Phải chú ý chỗ này vì số tiền lớn lắm, 10% là 10.000 tỷ.
Tôi nghĩ cái này nó sẽ chắc là sẽ bố trí dần dần trong những cái năm tới để phục vụ cho cái việc mở rộng thành phố Thái Nguyên.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành về sự cần thiết điều chỉnh, mở rộng địa giới hành chính thành phố Thái Nguyên.
Và thành lập hai phường của thành phố Thái Nguyên như được nêu trong tờ trình.
Và đề án của chính phủ để xây dựng Thái Nguyên thành trung tâm chính trị, kinh tế xã hội và đô thị động lực của khu vực miền Bắc.